Ngay sau khi có thông tin về những sai sót trong việc chi trả tiền hỗ trợ COVID-19.
Ở xã Cư E Lang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Sau thời gian kiểm tra, xác minh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk đã có báo cáo kết quả kiểm tra.
Xác minh những vấn đề mà báo chí có nêu tại các thôn 6B, 6D và Buôn Vân Kiều, xã Cư Làng.
Theo kết quả kiểm tra xác minh quy trình rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo năm 2000.
Đặc biệt là quy trình rà soát hộ cận nghèo của xã Cư E Lang chưa được thực hiện chặt chẽ và còn nhiều sai sót tồn tại.
Điều tra viên tại một số thôn buôn còn nể nang, không trực tiếp đến hộ dân để thu thập thông tin.
Công tác chi trả tiền hỗ trợ thiếu sự giám sát của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể cấp xã.
Trên cơ sở kiểm tra xác minh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk kiến nghị Ủy ban nhân dân xã Cư E Lang.
Phối hợp với ban tự quản các thôn buôn, rà soát tổng hợp danh sách hộ cận nghèo bị bỏ sót gửi Ủy ban nhân dân huyện.
Để được xem xét giải quyết theo quy định, tiến hành thu hồi nộp trả cho ngân sách nhà nước theo quy định những hộ không thuộc danh sách.
Ủy ban nhân dân xã tiến hành họp phân tích đánh giá và kiểm điểm những cá nhân tập thể có liên quan để xảy ra sai sót và xử lý theo quy định.